Liên quan đến vụ án tham mô tài sản xảy ra tại trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Vào ngày 23 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Đoàn Quang Vinh.
Tuổi, trú tại quận Sơn Trà, nguyên hiệu trưởng Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan điều tra xác định hành vi sai phạm của ông Vinh và trưởng phòng kế hoạch tài chính của trường.
Là ông Hoàng Quang Huy đã tạo điều kiện để Lâm Thị Hồng Tâm, thủ quỹ của Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Thực hiện hành vi tham ô tài sản từ năm 2021 đến tháng 12 năm 2022 với tổng số tiền trên 80 tỷ đồng.
Theo đó, trong thời gian làm hiệu trưởng, ông Vinh đã ký duyệt các tờ séc không có nội dung.
Sau đó Tâm mới điền vào số tiền.
Với thủ đoạn này, Tâm đã nhiều lần rút tiền thành công từ tài khoản ngân hàng.
Của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng. Sau đó Tâm không nhập quỹ tiền mặt mà sử dụng hết vào mục đích cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Tâm và Huy về tội tham ô tài sản.
Liên quan tới ma túy, Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng chức năng Công an tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào.
Vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu 31 kg ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Vào tối ngày 20 tháng 2.
Tại đường mòn Hồ Chí Minh thuộc địa phận huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Xuân Trình và Phạm Văn Long cùng chú tại huyện Vũ Quang có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Các tổ công tác đã ập vào khống chế bắt giữ hai đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ 31 kg ma túy. Các đối tượng khai nhận số ma túy trên do các đối tượng người Lào vận chuyển.
Từ bên kia biên giới về gồm 10 kg ketamin và 21 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Nếu chót lọt số ma túy này sẽ được Trình và Long gửi theo đường xe khách vào tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Thời gian qua, tình trạng vay lãi nặng, tín dụng đen, đòi nợ thuê xảy ra tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Và các tỉnh thành phố trên cả nước.
Thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm tinh vi, liều lĩnh.
Và điều đáng nói là chúng còn núp bóng công ty tư vấn luật thực hiện hành vi đe dọa và khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Lực lượng công an liên tục mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp loại tội phạm này.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt, địa chỉ tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Thành lập từ tháng 4 năm 2020, có khoảng 200 nhân viên và thuê một người đứng tên đăng ký pháp nhân.
Còn hai phó giám đốc điều hành hoạt động đều không có văn bằng chuyên ngành luật là Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng.
Chủ yếu chúng hoạt động đòi nợ thuê dưới danh nghĩa hợp đồng trợ giúp pháp lý.
Sau quá trình xác minh và có đầy đủ.
Tài liệu chứng cứ để chứng minh cái tổ chức này là tổ chức tội phạm.
Thì chúng tôi đã báo lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo cục C02 và Công an Tiền Giang đã huy động.
Hơn 120 cán bộ chiến sĩ trực tiếp phối hợp với lại cục cảnh sát hình sự.
Và công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám phá chuyên án.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định ổ nhóm tội phạm này có sự phân công cụ thể từng công việc.
Cho nhân viên công ty thông qua trưởng phòng và các trưởng nhóm.
Các nhân viên được huấn luyện thủ đoạn đòi nợ, được giao hồ sơ khách hàng còn nợ tiền và thông tin cá nhân.
Các nhóm trưởng sẽ hướng dẫn nhân viên cách thức đòi tiền theo cấp độ tăng dần.
Trước tiên là gọi điện đe dọa khách hàng trả tiền, sau đó đe dọa giết người thân.
Và tiếp đến là mang bình ga, quan tài đến nhà của khách hàng dọa cho nổ.
Trung bình mỗi tháng, công ty nhận từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng.
chưa trả tiền
Trả được để phân chia cho các nhân viên công ty đòi nợ.
Công ty được trả từ 25% đến 35% trên tổng số tiền thu được để trả lương cho nhân viên.
Và mua các công cụ phương tiện phục vụ việc đe dọa khủng bố người nợ tiền.
Tính đến thời điểm cơ quan điều tra bắt giữ, tổng số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Thì nhiệm vụ của tụi em thì sẽ liên hệ gọi điện thoại nhắc nợ khách hàng để yêu cầu khách hàng đóng tiền.
Sau khi mà khách hàng đóng tiền thì tụi em sẽ được nhận cái mức phần trăm trên cái mức mà khách hàng đóng á. Xem mức độ mà khách hàng có thiện chí hợp tác hay không thì sau đó tụi em.
Nhiều nạn nhân vì hoảng sợ trước những hành vi đe dọa khủng bố nên không dám tố cáo hành vi phạm tội của nhóm đối tượng.
Đây cũng là khó khăn lớn trong công tác điều tra, chấn áp, xử lý loại tội phạm này.
Cư Goldmark City, phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm đã điều 3 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa, hướng dẫn người dân thoát nạn ra ngoài.
Không có thiệt hại về người, vụ cháy chủ yếu thiêu rụi chăn màn, quần áo, giường tủ và một số vật dụng sinh hoạt cá nhân. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Từ ngày 8 tháng 1, Trung Quốc tháo dỡ các biện pháp phòng chống dịch, hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế đã sôi động trở lại.
Ở địa bàn giáp danh với Trung Quốc, Công an tỉnh Lào Cai ngay từ sớm đã chủ động đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân, nâng cao ý thức chấp hành các quy định về xuất nhập cảnh.
Số người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc giảm đáng kể, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nơi phên dậu của Tổ quốc.
Người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê, cư trú bất hợp pháp trên lãnh thổ Trung Quốc và bị lực lượng chức năng nước bạn bắt giữ, vừa được trao trả về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai. Xuất nhập cảnh trái.
Phép là vi phạm pháp luật, thậm chí còn mất tiền, không đảm bảo về tính mạng. Vì vậy, nhiều lao động Việt Nam đã ý thức được việc cần phải làm giấy thông hành nếu muốn xuất cảnh.
Có nhu cầu đi Trung Quốc làm việc không phải đi truy, phải đi có giấy hành thì không bị bắt. Và đi làm việc Trung Quốc thì đấy không bị truy thì phải tốt hơn cho mình.
Chúng tôi cũng đã tham mưu, đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Tham mưu cho Ủy ban tỉnh sẽ có những cái cơ chế chính sách, thế rồi thúc đẩy những cái chương trình hợp tác lao động, xuất khẩu lao động giữa hai bên để làm thế nào để bà con có cái thuận lợi trong cái công tác xuất nhập cảnh để phục vụ cho công tác hợp tác lao động với giữa Lào Cai của Việt Nam với Hà Khẩu của Trung Quốc.
Bằng hình thức phát tờ rơi đến tận tay người dân.
Tuyên truyền tới tận những chủ cơ sở lưu trú, lực lượng công an cơ sở cũng tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân các quy định về quản lý xuất nhập cảnh.
Sau khi Trung Quốc mở cửa trở lại, lực lượng khách trong nước và ngoài nước đến lưu trú rất là đông.
Lực lượng công an tại cơ sở phường Lào Cai thường xuyên đến tuyên truyền, nhắc nhở và cho chúng tôi ký bản cam kết không xuất nhập cảnh trái phép.
Và chúng tôi cũng cam kết tuân thủ pháp luật về không cho những người được xuất nhập cảnh.
Trái phép vào Việt Nam được phép lưu trú ở tại đây.
Công dân đến có nhu cầu xuất nhập cảnh qua biên giới thì hết sức lưu ý và tránh những cái lừa phỉnh cũng như là dụ dỗ của các đối tượng cò mồi.
Để làm thế nào chúng ta làm tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh qua biên giới.
Mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Thế thì đề nghị bà con hãy đến với phòng xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai để được phục vụ.
Một cách đúng quy định, nhanh nhất và cũng phí là cũng đúng theo quy định.
Tránh bị lợi dụng và tiền mất tật oan.
Đi làm kiếm tiền, nâng cao thu nhập, cải thiện cuộc sống là nhu cầu hết sức chính đáng của người dân.
Thế nhưng việc xuất cảnh trái phép là hành vi vi phạm pháp luật và chịu nhiều rủi ro được báo trước.
Để đảm bảo an toàn cho chính bản thân, người dân hãy tuân thủ quy định của pháp luật.
Không nghe theo lời rụ rỗ.
Để rồi gánh chịu những hậu quả đáng tiếc.
Khi có nhu cầu lao động tại nước ngoài, người dân hãy chọn con đường xuất cảnh chính ngạch để được nhà nước bảo hộ về quyền và lợi ích hợp pháp.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là đối tượng Hoàng Văn Đội, trú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, bị truy nã từ năm 2000.
Để trốn khỏi sự truy bắt của lực lượng chức năng, Đội đã lẩn trốn sâu vào trong rừng thuộc khu vực xã Ba Sơn, huyện Cao Lộc, dựng lán sinh sống.
Xác định đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm có tàng trữ súng, tổ công tác đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ để vây bắt đối tượng.
Cho đến sáng ngày hôm qua, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Hoàng Văn Đội, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.